Với những kết quả tích cực đã đạt được trong 9 tháng qua, các cấp các ngành tuyệt đối không được chủ quan.
Tập trung chỉ đạo các biện pháp cụ thể để chủ động khắc phục hạn chế tồn tại yếu kém.
Để 3 tháng cuối năm sẽ hoàn thành toàn diện và vượt mức chỉ tiêu kế hoạch năm 2019 đã đề ra.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp đã đề ra, theo dõi sát tình hình diễn biến quốc tế để có đối sách kịp thời.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2019 được tổ chức vào sáng nay.
Thủ tướng nêu rõ quan điểm chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là các địa phương cần chuẩn bị mặt bằng tốt hơn nữa.
Để thu hút các nhà đầu tư, ưu tiên tập trung tháo gỡ khó khăn để thúc đẩy tăng trưởng.
Trong đó có giải ngân, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính. Ủy ban quản lý vốn và tài sản nhà nước tại doanh nghiệp do anh Hoàng Anh làm chủ tịch. Thì tôi xin báo cáo với các đồng chí chính phủ rằng đây cái cơ quan này ra đời chỉ được một năm, các ông chí đã có một số hoạt động trước hết là tập trung giải quyết những cái tồn tại của 12 dự án, nhưng mà phải tiếp tục xử lý thêm một số vấn đề để gắn trách nhiệm của mình trong số nhiệm vụ chính trị. Như sáng nay chúng
Mà thiếu thì ông Bộ trưởng Công Thương và ông Chủ tịch của quản lý vốn này cùng với ông Chủ tịch EVN phải chịu trách nhiệm. Chứ không phải bình thường đâu. Hay những tập đoàn lớn đừng để nó lụng bại hơn nữa. Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ đánh giá đầy đủ tác động của chiến tranh thương mại đối với đất nước.
Và đưa ra các giải pháp kịp thời, phù hợp, khai thác tốt hơn nữa các FTA đã được ký kết.
Ổn định tỷ giá, đẩy mạnh công tác chống gian lận thương mại, gian lận xuất xứ. Đẩy mạnh xuất khẩu phải bảo đảm chất lượng hàng hóa.
Và xuất xứ nguồn gốc theo yêu cầu của nước bạn. Cùng với đó là cần tiếp tục hoàn thiện thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.

Hai ra đời rồi, không được đôn đốc, thủ tục chồng thủ tục, khó khăn chồng khó khăn.
Tại sao một địa phương gần nhau mà anh thì phát triển tốt, mà các anh không có phát triển, không có dự án chương trình, không có thúc đẩy gì cả.

Tiễn ông Thủ tướng Thông Luân Siu Lít. Tôi nói cũng xin nói thật mà các đồng chí Lào, thủ tục các đồng chí còn phức tạp.
Gấp bao nhiêu lần Việt Nam môi trường. Không thấy ai vào đầu tư được. Yêu cầu văn phòng Chính phủ thống kê đôn đốc những chỉ đạo của Thủ tướng về xây dựng thể chế, đặc biệt các nghị định chỉ thị của báo cáo là Thủ tướng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính là đầu mối đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp.
Ủy ban quản lý vốn tại doanh nghiệp cần phải xử lý các vấn đề đặt ra để thúc đẩy đưa tập đoàn và tổng công ty nhà nước.
Đi vào hoạt động có nề nếp, hiệu quả.
Ngân hàng nhà nước là đầu mối đẩy nhanh tái cơ cấu các tổ chức tín dụng yếu kém và xử lý nợ xấu.
Sớm có biện pháp tháo gỡ các vướng mắc khi triển khai nghị quyết số 42 để báo cáo Quốc hội.
Ngay sau khi kết thúc phần kinh tế xã hội, Chính phủ đã nghe và thảo luận về các nội dung.
Cùng việc bố trí vốn chuẩn bị đầu tư trong kế hoạch năm 2019.
Về dự thảo nghị quyết của Chính phủ về thúc đẩy giải ngân.
Về tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công năm 2019 và dự kiến kế hoạch đầu tư công năm 2020.
Về công tác chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Về việc sửa đổi điểm 7, điều 91 Nghị định số 54 năm 2017 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật dược và một số nội dung quan trọng khác.